Ninh Bình cần xác định động lực phát triển trong thời gian tới là phát triển công nghiệp phụ trợ, du lịch chất lượng cao và dịch vụ.
Từ đó chú trọng làm thật tốt công tác quy hoạch với tầm nhìn chiến lược sâu rộng và dài hạn.
Đó là chỉ đạo của đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Tại Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Ninh Bình lần thứ 22, nhiệm ký 2020-2025 vừa được khai mạc vào sáng nay.
Dự đại hội còn có các đồng chí nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Trước mục tiêu trở thành một tỉnh khá của đồng bằng sông Hồng, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng.
Đề nghị tỉnh Ninh Bình cần sớm xây dựng thật tốt quy hoạch tỉnh Ninh Bình giai đoạn 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Tập trung đẩy nhanh tốc độ tăng trưởng kinh tế, tăng cường thu hút đầu tư.
Tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư, năng lực cạnh tranh, góp phần tăng thu ngân sách tăng cao bền vững.
Có các giải pháp tăng trưởng nông nghiệp theo hướng hiện đại.
Để phấn đấu đưa tỉnh nhà trở thành một trong những trung tâm công nghiệp phụ trợ lớn của vùng và cả nước.
Cần chú trọng thu hút các nhà đầu tư chiến lược với các dự án công nghệ cao thân thiện với môi trường.
Quản trị hiện đại, giá trị gia tăng tăng cao, kết nối chuỗi sản xuất và cung ứng trong vùng và cả nước.
Đẩy mạnh phát triển du lịch trở thành ngành kinh tế.
Mũi nhọn trên cơ sở phát huy, bảo tồn và khai thác hợp lý các khu du lịch.
Danh thắng hiện có, thu hút nhà đầu tư chiến lược, đầu tư có chiều sâu.
Gắn với bảo vệ thật tốt môi trường sinh thái, tạo nhiều sản phẩm du lịch chất lượng cao.
Chú trọng kết nối liên tỉnh, liên vùng, xây dựng Ninh Bình trở thành trung tâm du lịch chất lượng cao của cả nước.
Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng cũng nhấn mạnh phải quan tâm đến công tác xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, kiện toàn tổ chức bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Chủ động, quyết liệt, dám nghĩ, dám làm trên cơ sở nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Nâng cao tinh thần đoàn kết lương giáo, nâng cao hơn nữa chất lượng công tác kiểm tra giám sát.
Phòng chống tham nhũng, lãng phí, cải cách hành chính, cải thiện môi trường đầu tư.
Xây dựng Đảng bộ Ninh Bình ngày càng trong sạch vững mạnh và hệ thống chính trị các cấp tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả.